Sẽ công khai mức tiêu thụ nhiên liệu của ô tô xe máy mới thông qua việc dán tem năng lượng.
Thông tin trên là một trong những nội dung trong quyết định của Thủ tướng Chính phủ về quy định.
Danh mục phương tiện, thiết bị phải dán nhãn năng lượng, áp dụng mức hiệu suất năng lượng tối thiểu.
Nhằm tạo sự công khai minh bạch cho người tiêu dùng.
Theo kế hoạch dự kiến, việc dán nhãn năng lượng cho mô tô, xe máy sẽ được các nhà sản xuất tự công bố.
Thông qua chỉ số môi trường của các phương tiện, vì vậy sẽ không ảnh hưởng đến giá thành của xe.
Các cơ quan chức năng sẽ giám sát, quản lý theo hình thức hậu kiểm.
Ngay trong tháng 4, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành lấy ý kiến của các cơ quan.
Hiệp hội, doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất mô tô, xe máy.
Theo kế hoạch, việc dán tem năng lượng cho mô tô xe máy mới sẽ triển khai tự nguyện vào năm 2019.
Và tiến tới bắt buộc vào năm 2020.